Thưa quý vị, sau thời gian tạm ngưng do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Ngày hôm nay ngày 4 tháng 10, công an các quận huyện thành phố Thủ Đức.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp nhận hồ sơ cấp căn cước công dân gắn chip điện tử trở lại.
Việc tiếp nhận hồ sơ cấp căn cước công dân sẽ do từng quận quyện chủ động thực hiện.
Tùy theo tình hình dịch bệnh ở địa phương.
Riêng trụ sở phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Ở 459 Trần Hưng Đạo, phường Cầu Kho, quận 1.
Vẫn tạm ngưng cấp căn cước công dân để tăng cường nguồn lực cho các địa phương.
Đợt này thành phố sẽ cấp căn cước công dân cho toàn bộ người dân thường trú, tạm trú.
Đủ điều kiện được cấp mới, cấp đổi, cấp mất và không còn giới hạn đối tượng.
Kể cả những người đang dùng căn cước công dân mã vạch muốn được đổi sang căn cước công dân có chip.
Trước đó, từ 13 h ngày 30 tháng 5, Công an tp Hcm đã tạm ngừng cấp căn cước công dân lưu động toàn thành phố.
Công an tp Thủ Đức và các quận quyện trên địa bàn tp hcm chỉ duy trì một điểm cấp căn cước công dân tại trụ sở.
Để tiếp nhận cấp cho những trường hợp thật sự cần thiết như thẻ bị mất, hết hạn sử dụng.
Sau đó do tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Thì công tác cấp căn cước công dân đã tạm ngưng trên toàn thành phố.